Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh ủy Gia Lai về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2018 và những tháng đầu năm năm 2019, những nhiệm vụ cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh trong thời gian qua. Mặc dù là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, xuất phát điểm thấp nhưng đã nỗ lực cố gắng và có những hướng đi riêng phù hợp để thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Về định hướng thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Thường trực Tỉnh ủy Gia Lai phải tập trung xây dựng nông thôn mới theo hướng bền vững, tăng cường thu hút đầu tư, nhất là có các chính sách đầu tư cho lĩnh vực chế biến, công nghệ cao.
Tốt chính sách an sinh xã hội. Về những kiến nghị của tỉnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và giao cho các cơ quan chuyên môn sẽ tiếp thu và sẽ sớm trình các cơ quan thẩm quyền trong thời gian sớm nhất.